Ngập ở tỉnh Kherson và sẵn sàng ứng phó với một loạt nguy cơ về sức khỏe, bao gồm đuối nước, các bệnh liên quan đến nước như dịch tả và chấn thương tâm lý. Bộ Ngoại giao Iceland thông báo sẽ đình chỉ hoạt động của đại sứ quán nước này ở Moscow từ ngày 1 tháng 8 tới.
Khẳng định với tình trạng quan hệ song phương hiện nay, việc Iceland duy trì sự hiện diện ngoại giao ở Nga là không khả thi.
Ngoài ra, Iceland cũng đã yêu cầu Nga hạn chế hoạt động của đại sứ quán ở nước này và hạ mức đại diện ngoại giao.
Dù vậy, Iceland nhấn mạnh các động thái mới không có nghĩa là cắt đứt hoàn toàn quan hệ với Nga.
Đồng thời bày tỏ hy vọng mối quan hệ giữa hai nước có thể được cải thiện trong tương lai.
Ngay sau khi Nga bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt.
Ở Ukraine hồi tháng 2 năm ngoái, quốc gia Bắc Âu đã lên án hành động của Moscow và bày tỏ sự ủng hộ đối với Kiev.
Về phần mình, Nga đã đưa Iceland vào danh sách các quốc gia không thân thiện.
Với mối quan hệ giữa phương Tây và Nga đang ở mức thấp.
Nhiều quốc gia châu Âu đã trục xuất nhân viên ngoại giao của Moscow trong thời gian qua.
Mỹ đã công bố gói viện trợ quân sự trị giá là 2,1 tỷ đô la Mỹ dành cho Ukraine nhằm củng cố năng lực phòng không cho Kiev trong dài hạn.
Gói viện trợ này sẽ giúp Ukraine mua các tổ hợp tên lửa Hawks và hai tổ hợp phòng thủ tên lửa Patriot.
Thông báo của Bộ Quốc phòng Mỹ nêu rõ khoản viện trợ này được cung cấp theo sáng kiến hỗ trợ an ninh Ukraine.
Gói viện trợ này dự kiến sẽ được giải ngân trong nhiều tháng và nhiều năm tới để đảm bảo nhu cầu an ninh trong tương lai của Ukraine.
Tính từ tháng 2 năm 2022 tới nay, Mỹ đã chi hàng chục tỷ đô la Mỹ viện trợ vũ khí cho Ukraine.
Nước này đã cung cấp một số loại vũ khí tiên tiến cho Kiev, trong đó có xe tăng Abrams và hệ thống phòng không Patriot.
Quỹ USAID cho phép chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden mua vũ khí từ ngành công nghiệp này, chứ không rút từ các kho vũ khí của Mỹ.
Thay vì cung cấp cho Ukraine những vũ khí mà nước này hiện đang cần, các gói của USAID sẽ tạo ra nguồn cung trung hạn và dài hạn cho Ukraine.
Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã bị truy tố về 37 tội danh sau khi ông cất giữ trái phép các hồ sơ tuyệt mật về chương trình hạt nhân.
Và vũ khí, cũng như kế hoạch quốc phòng của Quốc hội Mỹ sau khi rời Nhà Trắng.
Bộ Tư pháp Mỹ nêu rõ việc tiết lộ trái phép các tài liệu mật này có thể gây rủi ro cho an ninh quốc gia của Mỹ.
Trước đó, các điều tra viên đã thu giữ khoảng 13.000 tài liệu từ khu nghỉ dưỡng Mar-a-Lago của ông Trump vào năm trước.
Trong số đó thì có 100 hồ sơ được đánh dấu là mật, dù một luật sư của ông Trump khẳng định tất cả hồ sơ có dấu mật đã được trả lại cho chính phủ.
Theo cựu Tổng thống Donald Trump, ông nhận được lệnh triệu tập ra tòa án liên bang tại Miami vào ngày 13 tháng 6 tới.
Trong tuyên bố đăng trên mạng xã hội, ông Trump đã bác bỏ mọi cáo buộc.
Cựu Thủ tướng Anh Boris Johnson vừa tuyên bố từ bỏ tư cách thành viên Quốc hội liên quan đến cuộc điều tra về việc liệu ông có lừa dối Hạ viện hay không.
Khi khẳng định mình có tuân thủ các quy tắc phòng chống dịch COVID-19. Quyết định này có hiệu lực ngay lập tức.
Hồi tháng 7 năm ngoái, ông Boris Johnson đã từ chức Thủ tướng Anh sau 3 năm cầm quyền.
Đó, ông dính vào nhiều vụ bê bối, gây ra bất bình trong chính phủ, quốc hội và giới tinh hoa chính trị tại Anh và khiến uy tín của ông bị giảm sút nghiêm trọng.
Kết quả một cuộc điều tra đặc biệt cho thấy trong hai năm 2020 và 2021, khi đại dịch COVID-19 đang ở đỉnh điểm.
Bữa tiệc đã được tổ chức tại dinh thự của Thủ tướng Anh với 83 người tham gia, trong đó có cả các thành viên của Quốc hội đã bị phạt do vi phạm các quy định phong tỏa.
Ban đầu, ông Boris Johnson đưa ra nhiều thông tin mâu thuẫn, tuy nhiên sau đó đã phải xin lỗi và.
Hoàn toàn chịu trách nhiệm vì để xảy ra vụ việc này với sự hiện diện của mình.
Quốc hội Nhật Bản vừa thông qua luật sửa đổi luật nhập cư và tị nạn, trong đó thì mở rộng quy định cho phép chính phủ trục xuất những đối tượng không đưa ra được lý do hợp lý để được cấp quy chế tị nạn sau khi bị từ chối 3 lần.
Hiện Nhật Bản không hồi hương công dân nước ngoài đang được xét quy chế tị nạn.
Cơ quan nhập cư nghi ngờ nhiều người đã lạm dụng cơ chế này nộp đơn xin tị nạn nhiều lần để tiếp tục ở lại Nhật Bản.
Theo luật sửa đổi, thì chính phủ Nhật Bản sẽ giảm việc giam giữ dài hạn tại các cơ sở nhập cư và khuyến khích trục xuất những người nước ngoài không tuân thủ lệnh trục xuất và ở quá hạn.
Thống kê của Cục Quản lý xuất nhập cảnh và Lưu trú Nhật Bản cho thấy tính đến cuối năm 2022, có 4.233 công dân nước ngoài không về nước, mặc dù đã nhận được yêu cầu từ nhà chức trách Nhật Bản.
Cơ quan quản lý không gian mạng của Trung Quốc đã lên kế hoạch ban hành các quy tắc mới kiểm soát việc sử dụng chức năng chia sẻ tệp không dây như là Bluetooth.
Và airdrop vì lý do an ninh quốc gia.
Cục Quản lý Không gian mạng Trung Quốc đã đưa ra dự thảo đề xuất vào đầu tuần.
Theo dự thảo thì mọi người không được xuất bản hoặc là chia sẻ thông tin bất hợp pháp hoặc có hại trên các mạng lưới không dây này và nên báo cáo vi phạm cho cơ quan quản lý.
Những trường hợp tạo hoặc là hỗ trợ các mạng lưới này nên yêu cầu người dùng cung cấp tên thật cũng như thông tin cá nhân khác của họ.
Dự thảo có nội dung các nhà cung cấp dịch vụ nên tiến hành đánh giá bảo mật khi tung ra bất kỳ ứng dụng hoặc là chức năng mới nào có khả năng huy động công chúng hoặc là tạo điều kiện diễn đạt công khai.
Cơ quan quản lý sẽ nhận phản hồi của công chúng về các quy định được đề xuất cho đến ngày 6.